Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng đoàn công tác đã về thăm và kiểm tra tình hình sản xuất vụ đông xuân năm 2019 tại tỉnh Hà Nam.
Vụ đông xuân là vụ quan trọng của khu vực đồng bằng sông Hồng, chiếm 60% sản lượng lương thực của khu vực.
Vụ xuân năm nay, toàn tỉnh Hà Nam sẽ gieo trồng hơn 35.300 ha, trong đó diện tích cấy lúa là hơn 30.700 ha, diện tích cày màu hơn 4.600 ha.
Để chuẩn bị sản xuất vụ xuân, hệ thống kênh mương dẫn nước từ các kênh trục nội đồng đã được tỉnh chỉ đạo khơi thông để chuẩn bị cho việc lấy nước, tích trữ nước trước và sau cấy.
Các trạm bơm tạm đã hoạt động để cung cấp nước đổ ải, đồng thời chuẩn bị các điều kiện cần thiết khác cho vụ xuân.
Chúng tôi thì đã hiện nay làm đất xấp.
Xỉ 85% và bà con thì cũng đã chuẩn bị gieo mạ theo cái lịch và chúng tôi có điều chỉnh là do thời tiết ấm thì đã điều chỉnh cái lịch gieo mạ sang ngày 25, 26 tháng 1 và đến ngày mùng 3 toàn dân xuống đồng, và trong vòng từ 7 đến 10 ngày thì chúng tôi sẽ hoàn thành cái việc cấy.
Qua các điểm kiểm tra, việc chuẩn bị xuất khẩu vụ xuân 2019 tại xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên.
Lấy nước đổ ải tại Cống và âu thuyền Tắc Giang, Bộ trưởng đánh giá cao công tác chuẩn bị của các địa phương.
Ngoài nhiệm vụ bảo đảm lấy nước đủ, Bộ trưởng cũng yêu cầu các địa phương phải hướng dẫn nông nghiệp làm đất kỹ và cần linh hoạt trong gieo cấy.
Tập trung khẩn trương lấy nước từ nay cho đến Tết âm lịch phải cơ bản.
Thứ hai là tập trung làm đất kỹ hơn mọi năm, bù lại cái yếu tố năm nay không được ải, không được hanh.
Thì năm nay là phải tập trung bừa đất thật kỹ.
Đó là cái giải pháp thứ hai.
Giải pháp thứ ba, năm nay trước tình hình đó thì phải hướng dẫn, yêu cầu tất cả các tỉnh để hướng dẫn nông dân chúng ta tập trung bón cân đối.
Ưu tiên nân và kali đủ và phương thức bón nót là chính.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam về tình hình sản xuất nông nghiệp của tỉnh.
Tại đây, Bộ trưởng đã nhấn mạnh thời gian tới tỉnh Hà Nam cần tiếp tục thực hiện các giải pháp cơ cấu lại.
Sản xuất nông nghiệp, hướng vào liên kết với các doanh nghiệp để thúc đẩy phát triển sản xuất, tập trung dồn sức cho 7 xã còn lại để hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.